Viện Pasteur Paris chiều ngày 31 tháng 1 thông báo đã tìm cách phân lập và nuôi cấy thành công các.
Chủng virus corona mới. Thành quả đầu tiên tại châu Âu này là một bước tiến lớn trong.
Việc nghiên cứu vaccine và lập phác đồ điều trị, bởi Corona 2019 nCoV là một loại virus rất khó.
Phân lập. Sau khi vượt qua giai đoạn này, toàn bộ các nghiên cứu sẽ được thực hiện một cách dễ.
Dàng hơn. Trước đó, Trung Quốc và Australia cũng đã thành công trong việc nuôi cấy này.